Nhân kỷ niệm 86 năm thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, chiều nay, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng các đồng chí trong Thường trực Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Thành đoàn Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải biểu dương những đóng góp của thanh niên thủ đô trong sự nghiệp xây dựng.
Phát triển và bảo vệ thủ đô và đất nước, đồng thời khẳng định Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân thành phố luôn tạo nhiều cơ chế chính sách để bảo đảm quyền lợi ích, nhu cầu chính đáng của thanh niên.
Để thanh niên học tập, làm việc, khởi nghiệp, đóng góp sức trẻ, tinh thần nhiệt huyết, sáng tạo cho sự nghiệp phát triển của thủ đô cũng như cả nước.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng đề nghị trong thời gian tới, Thành đoàn Hà Nội cần tiếp tục tập trung củng cố tổ chức đoàn vững mạnh về chính trị.
Tư tưởng và hành động, mở rộng mặt trận thu hút, tập hợp, đoàn kết thanh niên, phát huy vai trò nòng cốt trong việc xây dựng tổ chức.
Định hướng về chính trị và tư tưởng cho hoạt động của Hội Liên hiệp Thanh niên và chăm sóc giáo dục thiếu niên nhi đồng.